xâm phạm đến quyền của người đã nghiên cứu ra công trình này
thì pháp luật quy định những việc đấy là những hành vi bị cấm

Tác phẩm, quyền sở hữu công nghiệp và mức hình phạt cao nhất được quy định tại điều 225 Bộ luật hình sự 2015, mức phạt cao nhất có thể từ 3 tháng đến 5 năm. Và đối với sự việc mà có đủ cấu thành tội phạm thì đối với cơ sở sản xuất in xuất bản.
Để tránh mắc lừa với thủ đoạn như trên.
Các cơ quan ban ngành và người dân cần phải thay đổi từ chính thói quen mua hàng.
Bởi tỉnh táo trước những lời giao bán qua điện thoại, chào mời mua sách tại nhà, cơ quan, công sở.
Là cách hữu hiệu để đẩy lùi chiêu thức này.
Đối với những đối tượng vi phạm thì bên cạnh hành vi giả mạo.
Việc in, mua bán ấn.
Phẩm vi phạm bản quyền, nội dung không trùng khớp với lời giao bán.
Với mục đích kinh doanh thu lợi bất chính.
Đều là những hành vi vi phạm pháp luật.
Có thể cấu thành tội phạm và sẽ bị xử lý theo pháp luật.
Tình trạng thuốc bảo vệ thực vật, phân bón giả, kém chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Gây hậu quả nghiêm trọng trong sản xuất nông nghiệp.
Khiến cho người nông dân bức xúc trong thời gian qua.
Mới đây, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Đã kiểm tra một cửa hàng vật tư nông nghiệp trên địa bàn huyện Châu Phú.
Phát hiện và tạm giữ số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật, phân bón không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 25 tháng 10, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra các cửa hàng vật tư nông nghiệp Bảy Phận.
Tại ấp Mỹ Thiện, xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú do ông Hồ Hoàng Phận làm chủ.
Qua kiểm tra thực tế cửa hàng, tổ công tác phát hiện 11.580 chai gói thuốc trừ sâu.
thuốc trừ bệnh, thuốc trừ cỏ, phân bón không hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Và bàn giao cho công an huyện Châu Phú tiếp tục điều tra xác minh.
Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bắt quả tang ghe gỗ khai thác cát trái phép.
Ghe gỗ không biển kiểm soát trọng tải khoảng 15 tấn do Trần Thanh Hùng điều khiển.
Và Nguyễn Phước Tiền Anh đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép.
Thuộc thủy phận ấp Đông Giang, xã.
Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Thời điểm phát hiện quả tang, lực lượng cát trên ghe gỗ.
Có khoảng 7 mét khối. Lực lượng công an đã lập biên bản vụ việc.
Và bàn giao cho công an thành phố Sa Đéc xử lý theo thẩm quyền.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp.
Với phòng cảnh sát giao thông công an huyện Ba Vì triệt phá thành công.
Ổ nhóm chuyên khai thác cát trái phép trên sông Đà. Cơ quan chức năng cũng đã.
Khởi tố 4 đối tượng với hành vi vi phạm.
Quy định khai thác tài nguyên.
Không số hiệu cũng không được cấp phép khai thác cát. Thế nhưng gần đây.
Những chiếc tàu này thường xuyên xuất hiện trên tuyến sông Đà, đoạn qua địa phận.
Xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì, Hà Nội để lén lút cắm vòi hút trộm cát.
Sau một thời gian mật phục theo dõi, lực lượng chức năng đã bất ngờ dùng.
Cano đặc chủng bắt quả tang các đối tượng đang khai thác cát như thế này.
Kiểm tra thì phát hiện trên phương tiện có 3 đối tượng.
Bùi Văn Hùng, Hà Quốc Hội và Nguyễn Đắc Trà.
Đang hoạt động khai thác cát trái phép lòng sông Đà.
Kết quả xác định là vị trí là thuộc thôn Sơn Hà, Khánh Thượng.
Các đối tượng trên tàu đều khai nhận bản thân chỉ là người làm thuê.
Cho An Ngọc Phương sinh năm 1988, người thôn Sơn Hà, Khánh Thượng.
Công an huyện Ba Vì đã triệu tập An Ngọc Phương ra làm việc.
Tại cơ quan công an thì An Ngọc Phương đã khai nhận toàn bộ cái việc.
Bản thân thuê và chỉ đạo các đối tượng trên tàu hoạt động khai thác cát trái phép.
Qua đấu tranh tại chỗ, các đối tượng khai nhận đã khai thác cát ở đây được 40 chuyến.
Số cát khai thác trái phép được tàu hút bơm lên ngay tại hai bãi tập kết sát bờ sông.
Với giá 6 triệu đồng trên một tàu mà không hề có bất cứ hóa đơn chứng từ gì.
Chủ bến bãi ở đây cho biết khi được các tàu chào mời mua hàng thì cũng mua thôi, còn nguồn gốc cát thì không rõ. Quan điểm của tôi là mình là người mà kinh.
còn nguồn góp cát thì không rõ
Thứ nhất là mình cũng bảo là bây giờ nó có mỏ rồi.
Thì người ta cũng bảo là người ta có hợp đồng ở mỏ.
Mình cũng không được biết là người ta lấy ở đâu.
Khi người ta cấp cho mình thì mình cấp thôi.
Thì sự việc xảy ra thì mình mới biết là người ta mua, người ta lấy ở chỗ sai quy định.
Ba Vì là địa bàn giáp danh với Phú Thọ, các đối tượng khai thác cát trái phép đã lợi dụng địa bàn này để hoạt động.
Khi phát hiện dấu hiệu bất thường, ngay lập tức các tàu này sẽ rút về địa phận tỉnh Phú Thọ ở bên kia sông.
Gây nhiều khó khăn cho công tác.

Trên sông nước thì về cái phương tiện của chúng ta hoạt động.
Thì đều được sự giám sát của các đối tượng.
Thuê thứ nhất là các cái tàu cá để coi như giám sát theo dõi.
Cũng như là các cái phương tiện mà coi như không có đăng ký đăng kiểm.
Hoạt động trên sông để theo dõi các lực lượng chức năng để đấu tranh.
Thứ hai là cái địa bàn giáp ranh xa với địa bàn của trung tâm thành phố Hà Nội.
Thì chúng tôi cái địa bàn này cũng là cái địa bàn phức tạp.

Như là đấu tranh với các loại đối tượng khai thác cát.
Trái phép trong thời gian qua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Vì đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam 4 đối tượng với hành vi vi phạm quy định khai thác tài nguyên.
Tạm giữ một tàu khai thác cát và khoảng 16 mét khối cát lậu.
Với tổng giá trị gần 1 tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.